Theo các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam cho biết, dự án xây dựng cảng cá Tam Quang thuộc xã Tam Quang, huyện Núi Thành đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam phê duyệt với tổng nguồn vốn đầu tư là hơn 120 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, cảng cá Tam Quang sẽ được xây dựng, đưa vào hoạt động trong năm 2019. Thế nhưng đến nay dự án này không thể thi công theo đúng tiến độ vì do vướng mặt bằng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Dự án cảng cá Tam Quang được xây dựng trên diện tích 5,5 hectare với các hạng mục chính như bến cảng cập tàu dạng bến liền bờ.
Khu nước trước bến có độ sâu tối thiểu 5 mét, bảo đảm cho tàu có công suất lớn cập cảng an toàn.
Ngoài ra cảng còn có hệ thống báo hiệu hàng hải, hệ thống dịch vụ hậu cần nghề cá, kho xuất nhập, kho bảo quản sản phẩm.
Dự kiến sẽ đưa công trình vào sử dụng trong năm 2019, nhưng do vướng mắc trong thực hiện giải phóng mặt bằng nên việc thi công đang bị ngưng trệ.
Từ đầu năm đến nay là thiết bị vật tư là gồm có xà lan, với là cẩu, máy đóng cọc, những giàn khoan và cọc vật tư về cọc cừ bê tông dự lực.
Nhưng mà cái mặt bằng dưới nước là vẫn chưa được nên là tạm thời là không thi công được.
Được biết, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã giao huyện Núi Thành hoàn thành công tác đền bù, giải phóng mặt bằng xây dựng cảng cá Tam Quang.
Vào cuối năm 2017, nhưng đến nay vẫn còn một số hộ dân chưa chịu bàn giao mặt bằng.
Để cho mà ngư dân mà đồng thuận cao để cùng di chuyển cái phương tiện qua cái điểm mới thì Ủy ban nhân dân xã sẽ phối hợp với cơ quan chức năng.
Rồi cùng ban dân thôn, hội nông dân, ban nông nghiệp và một số cái lãnh đạo địa phương là có cái uy tín là chúng ta tiếp tục là vận động cái ngư dân.
Và giải thích để người ta hiểu được cái chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước và các công trình xây dựng phúc lợi trên địa bàn xã Tam Quang.
Đem đến cái phát triển kinh tế của xã nhà và cũng là cái cảng cá cũng phục vụ cho ngư dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã chỉ đạo cho huyện Núi Thành cùng với sự phối hợp chặt chẽ của Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp phát triển nông thôn.
Tiến hành là vận động người dân.
Cảng cá Tam Quang có vai trò rất quan trọng, là đầu mối tập trung phân phối hàng hải sản cho khu vực.
Cung cấp các dịch vụ hậu cần nghề cá, góp phần phát triển ngành thủy sản và kinh tế xã hội của tỉnh.
Do vậy, chủ đầu tư, đơn vị thi công cần phối hợp với chính quyền địa phương tập trung tháo gỡ những vướng mắc nhằm đẩy nhanh tiến độ thi công các hạng mục.
Đồng thời xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.